Thành phố Hồ Chí Minh xây dựng kế hoạch tiêm mũi tăng cường cho người dân trên địa bàn 6 tháng một mũi.
Ước tính tổng số hơn 18 triệu liều vaccine COVID-19 trong năm 2021.
Đây là thông tin văn bản Sở Y tế Tp Hcm vừa gửi Cục Y tế Dự phòng.
Bộ Y tế về nhu cầu vaccine ngừa COVID-19 cuối năm 2021 và đề xuất cho năm 2022.
Theo Sở Y tế tp hcm, tính đến ngày 31 tháng 10.
Thành phố đã được cấp 14.244.584 liều vaccine covid mười chín, hiện còn 1.836.500 liều chưa tiêm.
Sở Y tế thành phố cũng cho biết tháng 11 vừa qua đã điều chuyển 900.000 liều vaccine.
Theo công văn của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Trong khi đó, 2 tháng cuối năm 2021, thành phố cần thực hiện gần 4 triệu mũi tiêm.
Cụ thể, thành phố cần 1.020.111 liều vaccine cho người từ 18 tuổi trở lên.

Trong đó sử dụng cho tiêm mũi 1 là 1 215 784 liều, tiêm mũi 2 là 1 700.
Như vậy, số vaccine cần cho 2 tháng cuối năm là khoảng 2 triệu liều.
Đề xuất với Bộ Y tế, Sở Y tế tp hcm cũng cho biết.
Trong năm 2022, thành phố cần 18 138 508 liều vaccine các loại.
Cụ thể, trong năm 2022, tp hcm xây dựng kế hoạch tiêm mũi tăng cường.
Cho người dân trên địa bàn 6 tháng một mũi và cho trẻ em từ 3 đến 11 tuổi.
Trong đó, vaccine dành cho người trên 18 tuổi là 14 417 600 liều, tiêm hai mũi với 7 208 800 người.
Nhóm từ 12 đến 17 tuổi cần 1.560.000 liều.
Nhóm từ 3 đến 11 tuổi cần 2 160 908 liều, tiêm hai mũi cho 1.
thành phố hồ chí minh hiện có bảy hai trăm linh tám tám trăm linh người trên mười tám tuổi bảy trăm tám mươi trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi
và một trẻ
180 trẻ từ 12 đến 17 tuổi và 1 080 454 trẻ từ 3 đến 11 tuổi.
Vừa qua, tp hcm đã hoàn thành chiến dịch tiêm vaccine covid mười chín cho 651.468 trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Ghi nhận 54 trẻ phản ứng nhẹ sau tiêm, không có trường hợp sốc phản vệ.